Thưa quý vị, vào thời điểm này thì trên sân vận động Hàng Đẫy, thành phố Hà Nội đang diễn ra trận đấu kịch tính giữa câu lạc bộ Công an Hà Nội FC và Viettel.
Trận đấu trở nên nóng hơn bao giờ hết bởi đây là cuộc chạm trán giữa hai đối thủ xứng tầm cho ngôi vị cao nhất của mùa giải V-League năm nay.
Dù còn khá sớm nhưng số lượng người hâm mộ đổ về sân vận động Hàng Đẫy đã rất đông.
Các cổ động viên của câu lạc bộ Công an Hà Nội rất mong chờ một trận chung kết sớm trước lợi thế về điểm số.
Cổ động viên của Công an Hà Nội lâu rồi, hơn 20 năm.
Nói bảo là đi cổ vũ Công an Hà Nội rồi gai ốc tự dưng mình nổi hết lên.
Cổ động viên ruột của Công an Hà Nội thì không mong gì hơn là tất cả một cái là chiến thắng.
Công an Hà Nội vô địch! Công an Hà Nội vô địch!
Trong câu lạc bộ thì có một số cầu thủ đã từng chơi cho đội tuyển quốc gia ấy, nên là mình cũng phải yêu thích đội bóng hơn.
Mình kỳ vọng là Công an Hà Nội sẽ thắng với tỷ số 1-0.
Thời tiết có mưa nhưng cũng không làm ảnh hưởng đến tinh thần.
Tôi ủng hộ Công an Hà Nội từ năm 4 tuổi.
Đấy là một cái chất rất riêng của Công an Hà Nội.
Họ có một cái lối chơi phòng thủ phản công, mặc dù là lối chơi không được đẹp lắm.
Nhưng đó là một chất xù xì mà nó lại là cái đẹp rất riêng của bóng đá.
Chắc chắn là chúng tôi tin vào một chiến thắng cho câu lạc bộ thân yêu.
Mùa giải V-League năm nay hiện là cuộc chạy đua giữa câu lạc bộ Công an Hà Nội.
Viettel, Đông Á Thanh Hóa và nhà đương kim vô địch Hà Nội FC.
Với hiệu số 35 điểm dẫn đầu, hiện câu lạc bộ Công an Hà Nội đang có lợi thế lớn.
Nếu chiến thắng trong trận đối đầu này, câu lạc bộ Công an Hà Nội sẽ giành quyền tự quyết.
Trong cuộc đua trở thành nhà vô địch trong mùa giải năm nay.